Những chiếc bẫy ẩn nấp sau mỗi cánh rừng.
Là hiểm họa cho những con thú rừng bị dính bẫy. Nó mất hết cái phần móng trước á, thì nó không thể nào nó đi bình thường.
Mặc dù đã có nhiều sự cảnh báo về nguy cơ tận diệt của các loài thú hoang dã.
Thì thị trường tiêu thụ các loại thú này vẫn tồn tại.
Tại Trung tâm Bảo tồn voi Đắk Lắk.
Nơi chăm sóc và nuôi dưỡng những chú voi bị thương do các tác nhân bên ngoài gây ra.
Không khó để phát hiện ra một chú voi lớn với một bên chân lạc lè, di chuyển khó khăn.
Đó là voi Jun, 7 tuổi.
Đã bị dính bẫy vào chân làm mất hết phần móng trước và không thể đi lại được.
Lúc đầu thì phải gây mê để chăm sóc vết thương.
Nhưng mà sau một thời gian thì bắt đầu là anh em trong trung tâm bảo tồn voi huấn luyện voi Jun.
Để Voi Jun tự nguyện để cho anh em chăm sóc vết thương.
Thì tới bây giờ thì cũng trải qua hết 5 tới 6 ca phẫu thuật lớn nhỏ rồi.
Để lấy dị vật ở trong chân giun ra.
Vì nó mất hết cái phần móng trước á, thì nó không thể nào nó đi bình thường được.
Jun là chú voi may mắn dù dính bẫy nhưng vẫn thoát chết và có thể sống với bàn chân thương tật suốt đời.
Việc săn bắt thú rừng dù bị cấm từ nhiều năm nay nhưng vẫn tồn tại ở khắp các cánh rừng Tây Nguyên.
Không chỉ riêng voi, chiếc bẫy là nỗi ám ảnh, khiếp sợ của rất nhiều loài động vật hoang dã khác.
Phòng khoa học thuộc Vườn Quốc gia Yok Đôn là nơi lưu giữ rất nhiều những công cụ để săn bắt thú rừng như bẫy dây cáp, bẫy kẹp, súng, cưa.
Thứ nhất, với các cái bẫy này, một là mình bắt được quả tang hoặc là mình đi anh em đi tuần thì người ta thấy, người ta gỡ, người ta đem về.
Chứ cũng không nhất thiết là bắt được.
Vì khi gài bẫy này rất khó để mà giữ được họ. Người ta gài bẫy trong rừng thì ta chỉ biết đi và ta thu bẫy về thôi. Và cái số lượng.
Gỡ bẫy về thì hàng năm rất nhiều. Nằm gần khu vực dân cư, những cánh rừng tại trạm kiểm lâm số 6 huyện Buôn Đôn.
Luôn là điểm nóng của tình trạng săn bắt thú rừng.
Đặc thù cái trạm kiểm lâm số 6 là nó nằm gần khu vực dân cư và do cái sức tiêu thụ của cái thị trường.
Cũng như cái tập quán phong tục của người dân địa phương, cho nên vẫn còn xảy ra.
Mặc dù nhỏ lẻ nhưng mà nó tương đối tinh vi.
Lực lượng kiểm lâm thường xuyên đi tuần trong rừng, tìm kiếm những chiếc bẫy thú rừng.
Những chiếc bẫy này thường do người dân đặt bẫy săn bắt thú rừng.
Mang về bán cho các cửa hàng đặc sản thú rừng.
Dù đã bị cấm từ nhiều năm nay.
Nhưng tình trạng mua bán thịt thú rừng, buôn bán cao khỉ, răng voi vẫn được diễn ra một cách âm thầm.
Để kiểm chứng hiện trạng buôn bán thịt thú rừng.
Chúng tôi đến một nhà hàng chuyên cung cấp đặc sản thịt thú rừng.
Tại xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Nơi bảo quản và cất giữ những con thú rừng trước khi chế biến.
Tiếp tục theo chân một người dân môi giới.
Đến một địa điểm buôn bán cao khỉ.
Nằm sâu trong Buôn Đôn.
Người bán hàng rất cẩn thận.
Không cho chúng tôi tiếp cận khu vực cất giữ cao.
Mà chỉ có thể ngồi bên ngoài chờ đợi.
Người bán hàng đưa ra một cục cao bé.
Không hề có địa chỉ hay thành phần. Cái này có địa chỉ. À, không có địa chỉ luôn. Rồi ai ghi địa chỉ được có? Ghi Sáng nay cao có cổng mà sáng mới ghi địa chỉ đó. Cái này là cao toàn tính à cô? Ừ, chứ hẳn thì tôi tính cái xương ở đâu? Xương là người ta nói nhiều người.
Từ năm 2013 đến năm 2017.
Tại Việt Nam có 1.504 vụ vi phạm pháp luật.
Về bảo vệ động vật hoang dã.
Mặc dù Việt Nam được xếp hạng 16.
Về chỉ số đo mức độ đa dạng sinh học.
Nhưng số lượng các loài hoang dã.
Đã giảm từ nhóm 10 xuống vị trí.
Năm 1992, có 360.
có ba trăm sáu mươi năm loài động vật bị xếp loại
Là loài nguy cấp trong sách đỏ.
Của Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế.
Thì đến năm 2004.
Con số này là 407 loài.
Và chỉ 3 năm sau đó.
Tăng lên 418 loài.
Nhiều loài động vật đã bị tuyệt chủng.
Và nhiều loài khác đang trên bờ vực.
Tuyệt chủng tại Việt Nam.
Số loài thú lớn hiện tại như là voi này.
Nếu chúng ta không có biện pháp.
Chăm sóc hoặc là.
Thường chuyển qua nhà.
Thì khả năng cái cơ cấu đàn của nó.
Sẽ giảm rất mạnh.
Vì hiện tại người chủ yếu là voi đực.
Người ta bán lấy nghề.
Cái này thì thực tế nó nhiều vấn đề.
Thứ nhất là cái nạn săn bắt.
Bởi vì cái giá trị.
Ở thị trường của nó.
Ngoài cái thịt.
Để làm thực phẩm ra.
Nó còn có giá trị.
Ví dụ như là sừng.
Để làm trang trí.
Của các loài.
Mà Trung Quốc.
Thì người ta cũng.
Thêu dệt lên.
Để đẩy giá trị thị trường lên.
Cuối cùng chính nó là.
Cái thông tin.
Mà để người dân.
Thu hút người dân.
Người săn bắn.
Để vào người ta bắn.
Thu lợi cho cá nhân.
Thủ phạm chính gây ra.
Sự sụt giảm động vật hoang dã.
Là con người.
Khi mà nhu cầu của con người.
Với các sản phẩm.
Từ động vật hoang dã.
Còn mạnh mẽ.
Khi mà niềm tin.
Vào khả năng chữa bệnh.
Đến từ các sản phẩm đó.
Còn mãnh liệt.
Thì tiếng kêu cứu.
Của các loài động vật hoang dã.
Sẽ không thể chấm dứt.
Nơi khu rừng.
Tây Nguyên rộng lớn này.
Hải quan thành phố Đà Nẵng cùng cục cảnh.

cùng cục cảnh sát ngoại trưởng công an
Ban chỉ huy biên phòng.
Cửa khẩu cảng Đà Nẵng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Thành phố Đà Nẵng.
Phòng cảnh sát môi trường.
Phòng cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Và đội kiểm soát.
Chống buôn lậu miền Trung.
Cục điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan.
Khám xét lô hàng.
Nhập từ châu Phi.
Qua kiểm tra, lực lượng phối hợp.
Phát hiện hai container là gỗ xẻ thành phẩm, còn một container chứa ngà voi.
Sau hơn một ngày kiểm đếm.
Lực lượng chức năng xác định.
Trọng lượng lên tới.
Trên 9 tấn ngà voi.
Và đây là số lượng.
Ngà voi lậu lớn nhất.
Từ trước đến nay.
Bị bắt giữ.
Tại cảng Tiên Sa.
Có thể thấy.
Nạn buôn bán.
Vận chuyển các loài động vật.
Hoang dã nguy cấp.
Đang diễn biến phức tạp.
Với những thủ đoạn tinh vi.
Cảng Cát Lái.
Là cảng container quốc tế lớn.
và hiện đại nhất Việt Nam.
Thuộc top 25 cảng hàng đầu thế giới.
Với thị phần container xuất nhập khẩu.
chiếm trên 90% khu vực phía Nam.
Và gần 50% thị phần cả nước.
Chính vì vậy.
Đây cũng là nơi phát hiện.
Nhiều vụ buôn lậu.
Động vật hoang dã xuyên quốc gia.
Chỉ tính từ năm 2016 đến năm 2017.
Số lượng bắt giữ tại cảng.
Lên đến khoảng 7 tấn ngà voi.
Và 7,3 tấn tt.
Lợi dụng cái chính sách thông thoáng.
Của nhà nước chúng ta.
Trong cái việc mà tạo điều kiện.
Cho cái hàng hóa.
Như Hàn Quốc Cảnh.
Hàng trung chuyển cũng như là.
Hàng kinh doanh tạm nhập tái xuất.
Những đối tượng này.
Lợi dụng những cái chính sách đó.
Để mà vận chuyển.
Trung chuyển cái hàng hóa.
Qua biên giới Việt Nam.
Ngoài ra thì chúng cũng lợi dụng.
Một số cái mặt hàng.
Ví dụ những mặt hàng gỗ.
Cũng như là những cái vật chứa.
Thí dụ như những thùng phi.
Để mà cất chứa những cái hàng hóa đó.
Qua mặt cái cơ quan hải quan.
Buôn bán động vật hoang dã.
Được coi là lĩnh vực thương mại bất hợp pháp.
Lớn thứ tư trên thế giới.
Theo ước tính của Liên Hợp Quốc.
Số tiền từ việc buôn bán bất hợp pháp này.
Giao động từ 7 tỷ đô la Mỹ.
Đến 23 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Lợi nhuận là lý do.
Khiến nạn buôn bán động vật hoang dã.
Có xu hướng gia tăng.
Trong những năm gần đây.
Manh động, tinh vi.
Và thay đổi thường xuyên các hình thức cất giấu.
Là thủ đoạn các đối tượng buôn lậu sử dụng.
Để qua mặt các cơ quan hải quan.
Chi cục Hải quan khu vực 1.
Đã phát hiện.
Rất nhiều vụ việc lớn.
Đặc biệt là những vụ.
Về buôn bán động vật hoang dã.
Ngà voi, vẩy tê tê.
Vận chuyển từ châu Phi về.
Khó khăn nên là.
Thì trước nay.
Cũng chưa bắt được thực sự cái đối tượng.
Buôn lậu là cái hoạt động mang lại lợi nhuận.
Rất là lớn.
Vì thế nên các đối tượng tìm mọi cách.
Mọi thủ đoạn.
Để thực hiện cái hành vi để đạt được cái mục đích của mình.
Theo báo cáo của.
Quỹ quốc tế bảo vệ thiên nhiên.
Tác động của con người đã đẩy tốc độ tuyệt chủng.
Của các loài hoang dã trên thế giới hiện nay.
Nhanh gấp khoảng 4.000 lần.
So với thời kỳ đại tuyệt chủng.
Của các loài khủng long.
Nếu không có các hành động khẩn cấp.
Thì trong vòng khoảng 3 thập kỷ tới.
Thế giới sẽ phải chứng kiến.
Cuộc đại tuyệt chủng.
Các loài hoang dã lần thứ 6.
Tại nhiều quốc gia khu vực châu Á.
Với những nét đặc thù về truyền thống văn hóa.
Và thói quen tiêu dùng.
Các sản phẩm động vật hoang dã.
Thường được sử dụng cho các mục đích.
Làm thuốc cổ truyền, vật nuôi, thực phẩm.
Đồ trang sức, trang trí.
Hoặc được coi như một sản phẩm xa xỉ.
Hoạt động buôn bán trái pháp luật.
Động vật hoang dã này.
Không chỉ xảy ra trong phạm vi từng nước.
Mà còn có quan hệ mật thiết.
Với thị trường các nước châu Âu.
Và châu Mỹ. Do cái.
Tác dụng đồn thổi về.
Giá trị chữa bệnh.
Và là.
Một trong những cái mà đặc biệt nhất.
Thì sử dụng trong cái đông y.
Đây là một trong những loài mà đang.
Bị truy lùng và bị săn bắt nhiều nhất trên thế giới.
Thì là cái.
Nguy cơ tuyệt chủng của nó rất là cao.
Tại Việt Nam.
Do vị trí địa lý.
Nước ta trở thành địa bàn trung chuyển.
Và cũng là một trong những điểm nóng.
Về buôn bán và sử dụng sản phẩm.
Từ động vật hoang dã ở khu vực Đông Nam Á.
Nhiều vụ án xuyên quốc gia.
Số lượng vận chuyển, tàng trữ, tiêu thụ lớn.
Các sản phẩm từ động vật, thực vật hoang dã.
Đã bị phát hiện.
Do cái nhu cầu rất lớn.
Đặc biệt là từ phía Trung Quốc.
Và do cái lợi nhuận.
Cũng đặc biệt lớn nên là.
Đối tượng chắc chắn là sẽ.
Vẫn tiếp tục vận chuyển về.
Nhưng mà sẽ dùng nhiều thủ đoạn mới.
Tại vì khi phát hiện ra thủ đoạn này.
Đối tượng lập tức.
Các đối tượng lập tức là chuyển đổi ngay.
Thủ đoạn khác.
Năm 2018 thì chúng tôi bắt là hơn 7 tấn.
Vảy tê tê.
Để có được cái số vảy tê tê lớn.
Như thế thì.
Chúng ta phải hình dung là.
Số lượng cá thể tê tê.
Sẽ bị giết sẽ vô cùng lớn.
Đó là một trong những cái trăn trở.
Chúng tôi phải xử lý.
Buôn lậu động vật hoang dã.
Mang lại nguồn lợi khổng lồ.
Cho các đối tượng.
Điều này khiến cho tình trạng buôn lậu ngày càng gia tăng.
Về số lượng và phức tạp.
Với mức độ hành vi bất chấp thủ đoạn.
Không có động vật hoang dã chữa bệnh.
Tất cả chỉ là thổi phồng.
Sử dụng các sản phẩm từ động vật hoang dã.
Là tiếp tay cho nạn buôn lậu.
Dẫn đến sự tận diệt của động vật nói riêng.
Và môi trường sống nói chung.